Nhưng mà năm 2012 thì anh ấy lại hiện diện trên sân khấu để biểu diễn ca nhạc cho các cái khán giả trung thành hay là fan hâm mộ của anh ấy.
Đấy là cái điều mà chúng ta sẽ không bao giờ tưởng tượng được. Không thể, đúng không? Trong cái thời đại trước.
Nhưng mà điều đó có thể diễn ra với cái công nghệ ngày hôm nay.
Câu hỏi đặt ra của chúng ta ở đây là thế này.
Chúng ta không thể nào tránh được cái xu hướng đó.
Chúng ta đang ở trong nó và chúng ta sẽ phải đối mặt với nó.
Thế thì làm sao để có thể tận dụng được cơ hội và tránh được cái thách thức?
Nếu chúng ta không tận dụng được cơ hội thì chúng ta sẽ mãi mãi là người đi sau.
Thủ tướng Chính phủ trong năm 2017 thì đã nói một câu rằng là như thế này, đại ý là như thế này.
Tức là chúng ta cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư ấy là cái cơ hội để chúng ta thực hiện cái khát vọng xây dựng một đất nước phồn vinh.
Thì thực sự đây đúng là một cái cơ hội thật.
Vấn đề của chúng ta là làm sao chúng ta nắm bắt được cái cơ hội này.
Làm sao ở trong từng lĩnh vực một, văn hóa nghệ thuật hay du lịch, thậm chí là các lĩnh vực khác của xã hội nữa.
Chúng ta có thể tận dụng cái cơ hội này để chúng ta có thể giúp đất nước của chúng ta phát triển.
Vâng, và tôi nghĩ là ngành văn hóa cũng rất là có nhiều những cái thành tựu áp dụng hấp dẫn được công nghiệp 4.0.
Thưa ông, chúng ta đã nói đến điện ảnh, thế còn sân khấu thì chúng ta cũng thấy là với một mô hình sân khấu cũ kỹ.
Thì gần như là bây giờ đã kém thu hút khán giả.
Chúng ta cũng rất cần áp dụng công nghệ 4.0 để cho chúng ta có một cái diện mạo sân khấu Việt Nam.
Hay là những cái ngành khác thuộc lĩnh vực văn hóa có một sự hấp dẫn hơn, thu hút hơn.
Ông nói gì về điều này ạ?
Đối với lại lĩnh vực khác như lĩnh vực sân khấu chẳng hạn thì chúng ta có thể thấy rất nhiều những ứng dụng của cách mạng công nghiệp 4.0.
Trong một cái chương trình biểu diễn thôi, các khán giả khác nhau thì lại có thể nhìn thấy cái buổi biểu diễn đấy khác nhau.
Chứ không phải là tất cả các khán giả có thể nhìn thấy một buổi biểu diễn.
Giống nhau như nhau nữa.
Thế thì tất cả những cái này nó tác động vào mọi khâu của quá trình sáng tạo.
Từ việc là sản xuất ra, từ người sản xuất, tức là người sáng tạo đến cái sản phẩm.
Chẳng hạn như cái vở kịch hay vở sân khấu, đến cả khán giả nữa.
Thế thì tất cả các cái khâu này nó chịu ảnh hưởng từ dữ liệu lớn, nó tự ảnh hưởng từ trí tuệ nhân tạo.
Buộc cho chúng ta phải có cách.
Thức sản xuất mới, có cách thức tiếp cận mới, chứ không thể nào sử dụng những cái cách tiếp cận cũ để giải quyết những vấn đề mới được.
Có những cái chúng ta có thể giải quyết rất tốt ngày hôm nay thì trong tương lai chưa chắc nó đã phù hợp nữa.
Thế nên là chúng ta cần phải có một cái tư duy mở hơn để cho chúng ta tiếp cận với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Sự kết hợp khéo léo của nhiều loại hình nghệ thuật quen thuộc, kịch, xiếc, múa, hip hop.
Và đan xen những công nghệ âm thanh, ánh sáng hiện đại nhất hiện nay.
Show Inat là một show đầu tiên của Việt Nam mà kết hợp các hiệu ứng 3D rất là chuyên nghiệp.
Ngay từ đầu khi mà ý tưởng đưa ra thì biên đạo múa này, đạo diễn này, âm thanh, ánh sáng.
Và màn hình LED của bọn mình là một cái ekip rất là chuyên nghiệp và tất cả những cái bộ phận đó phải làm việc với nhau rất là tỉ mỉ.
Để đưa ra được một cái vở diễn như này thì bọn mình đã mất rất là nhiều công phu.
Từ cái việc mà kịch bản làm sao cho nó thật nhuần nhuyễn giữa các khâu.
Và đây là một cái vở diễn lại kết hợp rất là nhiều bộ môn nghệ thuật.
Chính vì thế khi mà ở vai trò là một diễn viên thì bạn đã phải training rất là nhiều những cái bộ môn khác.
Chương trình rất là hay, đặc biệt mà chỉ có ở đây có thôi.
Chương trình Về Hà Nội tuyệt vời.
Đặc sắc, mọi diễn viên rất là nhiệt tình và những kết hợp với xiếc, ảo thuật, uốn lượn rất là thích.
Thực sự là cái show diễn này đã có rất lâu rồi, tôi xem mấy lần rồi mà vẫn thích.
Luôn dẫn bạn bè đến xem rất nhiều.
Lần xem Iona này của mình thì mình không nhớ nữa, chắc khoảng khoảng lần thứ tư, chắc khoảng lần thứ tư rồi.
Và mình quay lại bởi vì là cái show Iona này nó có một cái đặc biệt là liên quan đến cái nhà hát này.
Cái nhà hát này là nhà hát hình vòng cung.
Mỗi một cái chỗ ngồi nó lại cho mình một cái cảm giác về show nó khác nhau.
Nên là nếu như mà có cơ hội mình sẽ quay lại và mình sẽ ngồi một cái ghế khác.
Mặc dù là show mình đã xem rồi nhưng từ cái ghế khác đấy nó cũng cho mình cái cảm giác khác biệt hơn về show.
Nên là mình quyết định mình quay lại.
Ứng dụng công nghệ trong biểu diễn nó đang là một trong những cái xu hướng chung của nghệ thuật biểu diễn trên thế giới.
Khi mà người ta chú trọng nhiều đến cái yếu tố giải trí.
Có nghĩa là bên cạnh cái nội dung của một cái tác phẩm văn hóa, một cái sản phẩm văn hóa.
Thì bên cạnh nội dung về cái hình thức biểu diễn.
Người ta sẽ chú trọng đến cái yếu tố về thị giác và thính giác của người xem.
Và nếu như hai cái yếu tố đấy nó được đáp ứng tốt thì nó sẽ làm cho cái trải nghiệm của người xem được hoàn chỉnh nhất.
Nhà hát Star Galaxy thì cũng nằm trong cái xu hướng đấy.
Có nghĩa là chúng tôi cũng sở hữu một cái hệ thống trang thiết bị kỹ thuật khá là hiện đại, tiên tiến.
Đến với show diễn Iona.
Khán giả như được quay trở lại với tuổi thơ của những ký ức đẹp.
Con thích cái trình diễn này.
Con thích xem lại.
Qua những buổi diễn như thế này, chúng ta có thể tự hào giới thiệu đến bạn bè quốc tế.
Một Hà Nội không chỉ có bề dày văn hóa truyền thống.
Mà còn có một đời sống nghệ thuật phát triển ngang tầm quốc tế.
Sự kết hợp của các loại hình nghệ thuật khác nhau cùng âm nhạc và hiệu ứng 3D.
Với những ứng dụng của công nghệ 4.0 đã đem lại luồng gió mới trong việc trình diễn và thưởng thức nghệ thuật tại Việt Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và vừa qua thì cũng đã có định hướng danh mục sản phẩm chủ lực của giai đoạn 2017-2020.
Trong cách mạng công nghiệp 4.0 bao gồm có du lịch.
Thể dục thể thao, điện ảnh, nghệ thuật biểu diễn, di sản văn hóa và thư viện.
Và với chủ trương áp dụng đồng bộ trong các ngành như vậy.
Thì theo ông, chúng ta, cái nền tảng thực tế của chúng ta hiện nay bây giờ có đáp ứng được không ạ?
Có lẽ rằng là để ứng dụng công nghệ 4.0 thì để xử lý một cái khối lượng rất là thông tin khổng lồ.
Và ở đây thì tôi cho rằng là cái vấn đề là chúng ta làm như thế nào.
Và cái việc mà chúng ta áp dụng đồng bộ giữa.
Các ngành cũng như các ngành có liên quan.
Cũng như là bản thân trong ngành du lịch để chúng ta có một cái sức mạnh tổng thể để áp dụng 4.0.
Bởi vì là cứ để công nghệ thì nó thay đổi rất là nhanh.
Chỉ trong một thời gian là có thể là thay đổi sang một cái cấp độ mới.
Mà chúng ta ứng dụng thì lại nếu chúng ta chỉ ứng dụng theo cái cách là đáp ứng những cái hiện tại thực tế.
Thì có lẽ rằng trong một thời gian ngắn.
Chúng ta lại lạc hậu.
Do vậy là chúng ta vừa ứng dụng nhưng mà chúng ta phải nhìn cái hướng đi của công nghệ trong cái xu hướng tới.
Thưa ông, khi mà áp dụng những cái này vào trong những cái gói du lịch.
Du lịch thông minh chẳng hạn thì đem lại điều gì cho ngành du lịch ạ?
Có lẽ rằng là cái tỷ lệ mà tăng trưởng mà cái lượng khách hàng có thể đặt hàng ở trên internet đang tăng dần.
Và hầu như là các công ty nào mà quan tâm đến đầu tư cái công nghệ về trên mạng internet chẳng hạn thì.
Hàng năm thì có một cái sự tăng trưởng.
Có lẽ rằng là hiện tại thì cũng tôi cho rằng là cũng chưa phải là cao, nhưng mà.
Ít ra là nó có những cái tín hiệu rất là tích cực để cho mọi người, các doanh nghiệp cũng như tất cả những người làm du lịch là.
Có cái động cơ để có thể đầu tư vào cái này.
Thưa ông, thế đối với công ty Hà Nội Tourist đã áp dụng được chưa?
Hiện tại thì chúng tôi từng cái khâu một thì chúng tôi đã ứng dụng cái công nghệ số vào làm việc.
Nhưng mà bây giờ chúng tôi đã quan tâm đến cái vấn đề cao hơn.

Từ cái khâu quản trị cho đến cái khâu bán hàng và cho đến cái khâu cuối cùng là chăm sóc khách hàng.
Ở đây tôi xin có một cái, thực ra thì chuyên môn của tôi cũng không phải là du lịch.
Tuy nhiên thì tôi thấy nó có một vài cái vấn đề thế này mà du lịch Việt Nam chúng ta đang gặp phải và chúng ta cũng đang cố gắng giải quyết ấy.
Nhưng mà cái việc giải quyết của chúng ta sẽ cần phải cố gắng hơn nữa.
Ví dụ như là tôi chẳng hạn là người đi du lịch bao giờ cũng thế thôi.
Nhiều khi tôi không đặt công ty du lịch đâu.
Tôi tự đặt tất cả cái cuộc đi du lịch của tôi trên máy điện thoại hết.
Ví dụ như là tôi vào trang của Agoda chẳng hạn, hoặc là trang booking.com để tôi đặt khách sạn ở bên kia.
Và sau đó thì các cái địa điểm du lịch thì đến đâu đấy thì tôi sử dụng cái điện thoại di động của mình.
Và tôi biết được là ở đâu là cái địa điểm mà nổi tiếng nhất ở khu vực đó để tôi đi.
Như vậy là ở đây rõ ràng là cái cách thức kinh doanh của du lịch của mình trong cái thời buổi của công nghiệp 4.0 chắc chắn là sẽ phải thay đổi. Đấy.
Thế thì như tôi đã nói, câu chuyện ở đây nó là câu chuyện kết nối và câu chuyện thông minh. Thế người ta.
Khi mà đàn về cách mạng công nghiệp lần thứ tư thì người ta nói rất nhiều đến thuật ngữ thông minh.
Thành phố thông minh này, nhà máy thông minh này, bệnh viện thông minh này, nhà thông minh này.
Và ở trong lĩnh vực du lịch này là du lịch thông minh.
Thế thì thực ra thì Bộ Văn hóa theo tôi được biết ấy, thì cũng đã tổ chức một cái hội thảo về du lịch thông minh rồi.
Để chúng ta có thể đón trước những cái xu hướng của phát triển du lịch.
Du lịch của nước ta đang phát triển.
Tuy nhiên là để phát triển thêm về chất ấy, thì chúng ta phải hướng đến cái việc sử dụng các công nghệ.
Và du lịch thông minh này là một hướng đi theo tôi là rất tốt.
Khi mà chúng ta có được một hệ thống cơ sở như anh Thắng đã nói.
Một cái cơ sở dữ liệu tốt thì chúng ta sẽ biết được nhu cầu của khách hàng.
Rồi dựa trên những cái cơ sở dữ liệu đó chúng ta có cái sự kết nối.
Kết nối khách hàng với lại các cái địa điểm du lịch.
Các cái địa điểm du lịch với nhau.
Để tạo ra một cái sự thống nhất.
Tạo ra một cái sự chuyên nghiệp hơn trong cái buổi du lịch.
Và cái đó thì nó mới giúp cho du lịch phát triển bền vững được.
Bây giờ thì người ta không còn nghĩ đến câu chuyện là cá lớn nuốt cá bé nữa.
Mà bây giờ là câu chuyện là cá nhanh nuốt cá chậm.
Thế nên là bây giờ tất cả các thứ là phải nhanh.
Phải kết nối và phải thông minh.
Và du lịch là trong cái bối cảnh như thế.
Vâng, có lẽ là đây cũng chính là một cái thách thức cho ngành du lịch.
Khi mà người ta tự book được tất cả những cái gói du lịch mà người ta cần làm.
Không cần thông qua công ty du lịch.
cũng bởi với cái cuộc khởi mạng công nghiệp bốn này
Này. Ông có nghĩ rằng đây cũng là một cái phải giải quyết không?
4 rõ ràng nó cũng vừa là thách thức.
Nhưng mà nó cũng là cơ hội cho ngành du lịch.
Thách thức ở đây là gì?
Là rõ ràng khi ứng dụng 4.0 vào.
Thì cái điểm đầu tiên nó sẽ ảnh hưởng đến cái nguồn nhân lực.
Mà có thể là đối mặt.
Mặc dù là du lịch Việt Nam thì đang ở cái tốc độ phát triển rất là nhanh.
Rất cần nguồn nhân lực.
Và lúc nào chúng ta cũng thấy là cái thông tin là thiếu nguồn nhân lực trong du lịch.
Tuy nhiên là công nghệ 4.0 ấy, thì nó sẽ có một số những cái vị trí là nó sẽ thay thế người lao động.
Nhưng mà nó lại có một cơ hội mở ra là gì, là có những người khác làm vào trong cái vị trí để ứng dụng 4.0.
Và đấy là một cái điều nữa là công nghệ 4.0 có thể giải quyết một số những cái hạn chế.
Về số lượng nhân lực đang tham gia vào ngành du lịch.
Tôi lấy ví dụ như là bây giờ chúng ta đang đặt vấn đề là đang thiếu hướng dẫn viên trong ngành du lịch chẳng hạn.
Thì rõ ràng là 4.0 là hoàn toàn có thể tạo ra những hướng dẫn viên online.
Để có thể khách có thể cảm nhận và biết đến cái điểm du lịch và đi du lịch ở từng điểm một.
Thì đấy là một cái phương pháp để có thể là giải quyết được cái phần thiếu hụt trong ngành nhân lực.
Thì đấy là cái cơ hội để mình ứng dụng cái công nghệ 4.0 vào.
Anh Khoa sinh sống tại Hà Nội, thường xuyên sử dụng dịch vụ du lịch trực tuyến.
Cho mỗi chuyến đi công tác của mình, cũng như đưa gia đình đi chơi đây đó.
Theo anh, chỉ cần vài thao tác đơn giản là có thể đặt phòng khách sạn.
Hay xem trước các địa điểm tham quan du lịch một cách rõ nét và chân thực nhất.
Mình sử dụng các cái trang web trên internet bởi vì nó rất là tiện dụng.
Mình có thể view các cái khách sạn đấy ngay trên internet.
Thậm chí mình không phải đi đến tận các cái tour lữ hành để mình xem hình ảnh các thứ.
Rồi mình có thể đưa ra lựa chọn ngay lập tức, mình đưa ra quyết định của mình.
Bên cạnh những hình ảnh sống động, được xem trực tiếp qua chính chiếc điện thoại của mình.
Thì công nghệ mới có tên 3D scanning đã giúp anh Bằng và người bạn của mình.
Có được những trải nghiệm thú vị và cảm thấy dễ dàng hơn trong việc đưa ra quyết định.
Chọn nơi nghỉ nào cho chuyến đi du lịch sắp tới.
Sau khi mình sử dụng cái dịch vụ 3D này, cái nơi mà mình muốn đến và mình bị đặt phòng.
Đều coi như là trải nghiệm rất là thực tế và mình có thể.
Chính xác được coi như là cái phòng mình mong muốn như thế nào.
Phòng khách có đầy đủ tiện nghi, phòng ngủ được thiết kế đặc biệt như thế nào?
Hay phòng tắm có gì đặc biệt.
Những gì bạn nhìn thấy là hình ảnh thật sự của địa điểm được scan bằng công nghệ 3D.
Nhờ công nghệ này mà mọi người có thể trải nghiệm một cảm giác như đang hiện diện tại nơi đó.
Tất cả mọi thắc mắc của du khách đều được giải đáp qua công nghệ này.
Đây cũng là công nghệ giúp cho các resort hay các khách sạn.
Quảng bá cho chính mình một cách thực tế nhất.
Chúng tôi có thể ghi nhận ngay được cái hiệu quả của cái công nghệ này mang đến cho chúng tôi.
Đó là cái lượt view, lượt truy cập của khách hàng đến với trang web của chúng tôi.
Tăng gấp 3 lần chỉ trong 3 tháng.
Du lịch trực tuyến cần một nền tảng rất là cao, công nghệ cao.
Linh hoạt, tiện lợi cho người sử dụng.
Mặt thứ hai là cần sự cạnh tranh rất lớn đối với các doanh nghiệp nước ngoài.
Đang và đã triển khai những hệ thống tương tự như thế ở Việt Nam.
Chúng ta đang sống trong kỷ nguyên 4.0 chỉ với một chiếc smartphone.
Bạn đã có thể khám phá từng ngóc ngách của căn phòng khách sạn mà bạn muốn đặt cho chuyến đi của mình.
Hay trải nghiệm vẻ đẹp của điểm đến, không phải qua góc nhìn của người khác.
Mà như thể bạn đang có mặt ở nơi mà bạn đang cách xa cả ngàn cây số.
Sự phát triển của công nghệ thực tế ảo đã mang đến lợi ích cho cả khách du lịch.
Lẫn những nhà cung cấp dịch vụ du lịch.
Qua đó, Việt Nam sẽ được quảng bá tới du khách trên toàn thế giới.
Một cách sinh động, chi tiết và hiệu quả hơn.
Thưa ông cũng thấy là Việt Nam chưa kịp bắt kịp được với những biến đổi xung quanh.
Thì đã buộc phải chấp nhận cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và phải chạy theo nó.
Và có lẽ vì thế mà Thủ tướng Chính phủ cũng phải ra chỉ thị 16 CTTG vào ngày 4 tháng 5 năm 2019.
Về tăng cường năng lực tiếp cận của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
nhưng mà thưa ông bộ đoàn hóa thế giao và du lịch thì cho đến tận năm hai nghìn mười tám

Một năm sau thì mới ra hội thảo để triển khai.
Thì trong một năm qua thì bộ đã làm gì ạ?
Thì thực ra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch là một trong số những bộ ngành rất là tích cực.
Tham gia vào cái việc là tìm ra những cái cơ chế để ứng phó với lại cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Để làm được điều đó thì bộ đã phải tập hợp các ý kiến của tất cả các cái đơn vị.
Để tất cả các đơn vị này xác định xem là mình trong cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Sẽ hình thành nên hệ thống sản phẩm nào để tạo ra những điều kiện thuận lợi.
Sau đó thì Bộ đã có một cái chuyên đề để gửi cho chính phủ về tác động của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đối với lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Và sau đó là có cái cuộc hội thảo tổ chức tại Lăng Cô ở Huế.
Trong cuộc hội thảo này tập hợp rất nhiều các cái ý kiến khác nhau của các nhà khoa học, các nhà quản lý, các nhà công nghệ.
Thậm chí có cả chuyên gia quốc tế nữa.
Tất cả mọi người đều cố gắng là tìm ra những cái giải pháp để ứng phó với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư trong sự tác động.
Tất nhiên ở đây thì chúng ta mới thấy rằng là những cái nỗ lực này dù sao thì cũng chỉ là cái tăng cường nhận thức là chính.
Sau đó thì mới đi sâu được vào các cái hành động cụ thể.
Mặc dù vậy thì tôi vẫn tin rằng là.
Nhận thức vẫn là yếu tố quan trọng nhất, nó tác động đến hành vi.
Và hoàn toàn là hy vọng rằng trong thời gian sắp tới sẽ có những chuyển biến cụ thể.
Thưa ông Thắng, đối với ngành du lịch thì chúng tôi cũng thấy là từ nhận thức mà đi đến triển khai hành động cụ thể cũng khá là khó khăn.
Nó là cả một quá trình cần phải đầu tư.
Vậy thì theo ông, cái khó khăn vướng mắc nhất trong ngành du lịch khi mà áp dụng cái công nghệ 4.0 vào là gì ạ?
Có lẽ rằng là cái điều đầu tiên tôi cũng thấy rằng là cái quan trọng nhất là cái nhận thức. Thì.
Với cái việc mà thông tin đại chúng như bây giờ và đặc biệt trong ngành du lịch thì rõ ràng các doanh nghiệp.
Thì lại đây là một cái vấn đề rất thiết thực đối với cái việc là sống còn của doanh nghiệp.
Do vậy là các doanh nghiệp đều ý thức được chuyện này.
Và một cái điều nữa là khi chúng ta phát triển mạnh cái du lịch từ nước ngoài vào, tức là khách quốc tế đến Việt Nam ấy.
Thì cái sức ép của các đối.
Tác của chúng ta ở nước ngoài cũng như là các công nghệ.
công nghệ du lịch
Ở nước ngoài đều chúng ta lại phải.
Chạy theo những cái.
Có nghĩa rằng là cái việc mà chúng ta.
Hội nhập nó đang là.
Rất tốt để cho chúng ta có thể là.
Đi theo cái dòng chảy của công nghệ 4.
Ở khu vực cũng như thế giới.
Thưa ông, chúng ta cũng nhận thấy là.
Cái việc áp dụng những thành tựu của.
Của cách mạng công nghiệp 4.0 vào ngành du lịch.
Đang rất là.
Khó hình dung và rất là khó phức tạp.
Vậy thì theo ông thì trong thời gian tới ông có những kế hoạch gì?
Cụ thể khi mà áp dụng vào ngành của mình?
Tôi cho rằng là cái việc.
Đầu tiên là để áp dụng được 4.0.
Thì chúng ta phải số hóa được.
Từ lớp dưới trở lên.
Tức là từ những.
Điểm du lịch cho đến.
Các khu du lịch cho đến tổng thể.
Về những cái thành phần cấu thành.
Một cái sản phẩm du lịch.
Thì lúc đó chúng ta sẽ có.
Những cái cơ hội để phát triển.
Những cái hoạt động khác đối với ngành du lịch.
Thì đấy là cái điểm đầu tiên.
Điểm thứ hai là rõ ràng là.
Cần phải có cái sự.
Vào cuộc của.
Cái giới bên ngành công nghệ.
Bởi vì là.
Hiện tại đang xảy ra một cái việc là.
Người làm du lịch thì rất hiểu về công nghệ du lịch.
Nhưng không hiểu về công nghệ số.
Không hiểu về công nghệ.
Nhiều lắm.
Và cái người mà hiểu về công nghệ số.
Thì lại không hiểu về ngành du lịch.
Do vậy nó đang ở cái thời điểm.
Mà có thể giao cần phải có sự.
Phối hợp hoặc là.
Chặt chẽ trong cái vấn đề.
Và đặc biệt là tôi cho rằng là.
Bản thân trong cái hệ thống đào tạo.
Của ngành du lịch nên có.
Những cái lớp mà đào tạo.
Về du lịch nhưng mà ứng dụng.
Công nghệ 4.0 thì rõ ràng là.
Các doanh nghiệp du lịch cũng dễ dàng.
Có tiếp cận được với cái nền tảng công nghệ hơn.
Vâng, theo ông thì để tháo gỡ những cái vướng mắc.
Như ông vừa mới chia sẻ thì chúng ta.
Trong ngành du lịch có cần một cái chiến lược tổng thể gì không ạ?
Tôi nghĩ rằng là.
Hiện tại đứng về chủ trương thì.
Rất là rõ rồi và.
Các doanh nghiệp thì đều có thể nắm được những cái.
Chủ trương mà thưa thế để là.
Áp dụng ứng dụng công nghệ.
Tuy nhiên là cần có những cái.
Kế hoạch cụ thể hơn và phù hợp.
Với cái hoàn cảnh.
Và cũng như cái.
Cái trình độ.
Đang ứng dụng công nghệ của.
Bên phía du lịch tham gia vào.
Kinh tế chung của đất nước.
Thưa tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, trong lĩnh vực văn.
Thì chúng ta cũng thấy là ở.
Rất nhiều những lĩnh vực, những khía cạnh trong ngành văn hóa.
Thì cũng đang rất là băn khoăn trước cái việc.
Ứng dụng cách mạng công nghiệp 4.0 và.
Thực tế ra là mỗi một cái lĩnh vực họ đều.
Tự xoay xở và anh được tìm cách ứng dụng riêng.
Cho mình dù chỉ là ở những bước bắt đầu.
Những bước sơ khai. Theo tiến sĩ có cần.
Một cái kế hoạch, một cái chiến lược tổng thể cho cả ngành không?
Trong thời gian sắp tới thì.
Ngành văn hóa đang.
Chuẩn bị xây dựng cái chiến lược.
Phát triển văn hóa Việt Nam đến năm 2030.
Vì chúng ta chuẩn bị tổng kết cái chiến lược.
Phát triển văn hóa Việt Nam đến năm 2020 mà.
Thế thì trong cái.
Chiến lược văn hóa phát triển Việt Nam, phát triển văn hóa Việt Nam.
Đến năm 2030 ấy.
Thì chúng tôi đang tính toán.
Là tích hợp cái nội dung số.
Trong cái chiến lược này.
Đó là chúng ta cần có một cái chiến lược văn hóa số.
Chiến lược văn hóa số.
Để xây dựng và phát triển.
Văn hóa Việt Nam.
Phù hợp với lại tinh thần của cuộc cách mạng.
Ở đây cái.
Mục tiêu căn bản là chúng ta.
Dựa trên nền tảng của kỹ thuật số.
Của cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Chúng ta xây dựng nên những cái.
Biện pháp, những cái chính sách.
Làm sao cho.
Những người sáng tác.
Những cái người phổ biến phê bình.
Hay là kể những khán giả có thể.
Được số hóa.
Có thể sử dụng các cái dữ liệu số.
Cho các cái.
Mục đích của mình.
Từ những cái.
Một cái chiến lược cụ thể như thế.
Thì chúng ta mới có thể cụ thể hóa được cái.
Những cái cơ hội.
và những cái lợi ích mà cuộc cách mạng bốn
4.0 mang lại cho đất nước.
Và cũng giống như ở bên chỗ du lịch ấy.
Thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là.
Giáo dục có một vai trò rất là quan trọng.
Trong cái việc là tạo ra một thế hệ công dân số.
Trong thời gian sắp tới.
Thế hệ công dân của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Chúng ta biết rằng là cái.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Là một cái tương lai không thể tránh khỏi.
Và cách tốt nhất là chúng ta đương đầu với nó.
Và vì vậy thì chúng ta.
Cần có một cái thế hệ công dân trong tương lai.
Là có những cái hiểu biết.
Về cái cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và như vậy thì.
Trong tất cả các cái cấp học.
Các cái cơ sở đào tạo.
Đều phải có những cái nội dung.
Về đào tạo về.
Số hóa, về công nghệ số.
Về cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì từ đó nó sẽ.
Đi vào các cái lĩnh vực khác nhau trong xã hội.
Trong đó có lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Và chúng tôi cũng luôn.
Hy vọng rằng chúng ta.
Sẽ không ở thế bị động khi mà.
Đối diện với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và chúng ta sẽ sớm có những cái giải pháp.
Những chiến lược cụ thể.
Những hành động quyết liệt.
Khi mà áp dụng công nghiệp.
Vào trong lĩnh vực văn hóa và du lịch.
Và chúng tôi luôn luôn chờ mong những thành tựu.
Những sản phẩm mới của văn hóa và du lịch.
Khi mà áp dụng công nghệ.
Của cuộc cách mạng lần thứ.
Tư. Trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn và ông Phùng.
Đã tham gia bàn tròn hôm nay.
Với vai trò quan trọng, với nền tảng công nghệ.
Từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ngành văn hóa và du lịch hoàn toàn có thể trở thành.
Một ngành công nghiệp mang lại giá trị gia tăng cao.
Cách mạng công nghiệp 4.0 khiến bất cứ quốc gia.
Dân tộc và mỗi cá nhân không thể thờ ơ.
Đứng ngoài vòng xoáy của nó.
Tuy nhiên, tác động của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Khiến cho ngành văn hóa và du lịch phải thay đổi.
Đặc biệt là cần áp dụng thành tiệu mới nhất.
Tạo ra luồng gió mới để ngành văn hóa và du lịch Việt.
Có nhiều sản phẩm hấp dẫn và phát triển hơn. Thưa quý vị, chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 giờ Chủ nhật.
Phát lại lúc 15 h thứ ba, 19 h thứ tư.
Và 10 h ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web.
Nhândântv vn và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.
Và xin kính chào tạm biệt.
xin chào tạm biệt